Tính đến ngày 24 tháng 6 năm 2019, cả nước có khoảng 1.100 đại lý làm thủ tục hải quan được Tổng cục Hải quan công nhận.
Để nâng cao chất lượng đại lý làm thủ tục hải quan, Tổng cục Hải quan vừa chỉ đạo Cục Hải quan các tỉnh, thành phố triển khai kế hoạch giai đoạn
Các mục tiêu cụ thể gồm hoàn thiện chính sách pháp luật về đại lý, tạo thuận lợi đối với hoạt động xuất khẩu nhập khẩu.
Thông qua đại lý, hỗ trợ đại lý nâng cao năng lực, chất lượng thực hiện thủ tục hải quan, thúc đẩy hợp tác phát triển đại lý giữa hải quan, doanh nghiệp đại lý.
Minh bạch hóa hoạt động đại lý, nâng cao hiệu quả quản lý đại lý.
Để triển khai kế hoạch, các công việc cần thực hiện gồm nội dung, sản phẩm đầu ra, thời gian triển khai, phân công thực hiện.
Các đại lý này sẽ được phát triển chuyên nghiệp, tin cậy, chất lượng, giữ vai trò ngày càng quan trọng trong hoạt động khai hải quan làm thủ tục thông quan hàng hóa xuất nhập khẩu.